Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1990.
Phó trưởng ban quản lý các khu công nghiệp Bình Dương, vào ngày hôm qua đã bị cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét.
Đây là diễn biến mới nhất trong quá trình điều tra vụ án tổ chức môi giới cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương và một số tỉnh thành phố khác.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Lê Minh Quốc Cường.
Nguyên Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nguyễn Kiên Cường, chuyên viên phòng chính sách lao động thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương.
Hoàng Thanh, trưởng phòng quản lý lao động thuộc Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương.
Đinh Thái Tuấn, nguyên Phó trưởng phòng Quản lý Đầu tư Doanh nghiệp Lao động thuộc Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Bình Phước.
Về tội nhận hối lộ và 8 bị can khác về các tội tổ chức môi giới cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và đưa hối lộ.